Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Ninh Bình đã ra lời kêu gọi toàn dân tham gia ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục thiệt hại do lũ lụt gây ra.
Đến nay thì số tiền tiếp nhận và hiện vật trị giá hơn 7 tỷ đồng của hơn 40 cơ quan, đơn vị cá nhân, nhà hảo tâm trong và ngoài tỉnh.
Để kịp thời chia sẻ những khó khăn với đồng bào miền Trung, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Ninh Bình đã ứng trước 1,9 tỷ đồng từ nguồn ngân sách địa phương để ủng hộ người dân các tỉnh miền Trung.
Ngoài ra, thời gian qua, Hội Chữ thập đỏ tỉnh Ninh Bình cũng vận động, kết nối và điều phối hàng hóa và tiền mặt của các nhà hảo tâm, cơ quan, doanh nghiệp với số tiền trên 7 tỷ đồng.